Đến ngày hôm nay 12 tháng 10, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An vẫn bị ngập và chia cắt.
Chính quyền địa phương đang cùng các lực lượng giúp người dân di rời đến nơi an toàn.
Và khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Hiện mực nước sông Lam liên tục dâng cao, khiến rất nhiều xã thuộc hạ lưu của các huyện Nam Đàn.
Hưng Nguyên, Thanh Trương bị ngập sâu.
Riêng Thanh Xuân, xã nằm ở vùng tả ngạn sông Lam của huyện Thanh Chương.
Vẫn còn 8 trên 17 xóm bị ngập nước và chia cắt.
Nhiều diện tích hoa màu vụ đông mất trắng.
Là toàn bộ cán bộ công chức, rồi đặc biệt là lực lượng công an quân sự là tập trung các cái điểm là như khu vực chợ Đàng và các cái điểm trọng điểm của các xóm.
Lũ quét đó xảy ra đó thì hỗ trợ là người dân kịp thời là di dời, trước tiên là di dời về người.
Sau đó di dời về tài sản và để rồi là khắc phục cái hậu quả thấp nhất do là lũ quét gây ra. Lũ quét là ngập vào lúc 5 giờ sáng, lúc 5 giờ sáng thì hôm đó thì quét vào nước vào nơi nhà thì mẹ con mới chạy dậy thì nước ra, nước vào.
Nước vào thì bắt đầu đến anh em láng giềng bà con đến giúp đỡ.
Thì hiện tại là gà mất 300 con, lợn.
Hiện tại cũng bữa nay đến một ngày sáng hôm nay cũng mất 20 con.
Trong nhà thì lúa bị ngập.
Còn đồ điện thì bên chỗ tivi, tủ lạnh, máy giặt, máy lọc nước bị ngập.
Ngoài ra còn hai cái máy bơm nữa cũng bị hỏng.
Hiện tại thì giờ đang còn khắc phục.
Thôi cũng chưa được hoàn thiện lắm.
Thống kê chưa đầy đủ, tại huyện Thanh Chương bị thiệt hại gần 600 ha hoa màu, cây ăn quả.
Gần 300 hecta hải sản bị ngập, 2.414 con gia cầm, gia súc bị chết, cuốn trôi.
Cơ sở hạ tầng.
Đường giao thông bị hư hỏng.
Tổng thiệt hại ban đầu khoảng 6 tỷ đồng.
Đến thời điểm này trên địa bàn tỉnh Nghệ An, 9 xã đang bị cô lập và 3.821 hộ bị ngập nước.
Trong đó gồm xã Hưng Nhân, Hưng Lợi, Hưng Lam, huyện Hưng Nguyên, xã Kỳ Tân, xã Hương Sơn, Tân An, xã Phú Sơn, xã Tiên Kỳ, xã Đồng Văn, huyện Tân Kỳ.
Có 6 điểm trường học ở khu vực ngoài đê Tả Lam, huyện Hưng Nguyên bị ngập sâu, phải cho học sinh nghỉ học.